Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Tĩnh, 30 tuổi.
Trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân vụ án là cha vợ của hung thủ.
Do xảy ra mâu thuẫn nên Tĩnh và vợ đã làm đơn ly hôn.
Trong thời gian chờ tòa xử ly hôn, vợ Tĩnh đưa con về sống ở nhà bố mẹ.
Chiều qua Tĩnh đến nhà bố vợ nhưng không gặp được con.
Cho rằng bị gia đình nhà vợ ngăn cản nên Tĩnh đã rủ 6 đối tượng khác mang theo hung khí.
Tĩnh cầm dao xông vào nhà thì bị bố và em vợ can ngăn.
Đối tượng này dùng dao chém bố vợ làm nạn nhân tử vong.
Cơ quan công an đang tiến hành điều tra làm rõ và bắt giữ Tĩnh cùng với các đối tượng liên quan đến vụ án này.